Thưa quý vị và các bạn, thủ đô Washington DC của Mỹ và bang Maryland lân cận sẽ dỡ bỏ lệnh bắt buộc.
Đeo khẩu trang trong nhà từ ngày 1 tháng 3. Sau thời gian dài, yêu cầu này trở thành nguồn cơn.
Của các tranh cãi gây chia rẽ nước Mỹ.
Trong thông báo ngày 14 tháng 2, thị trưởng Washington DC Muriel Bowser cho biết.
Thành phố sẽ không còn bắt buộc đeo khẩu trang trong nhà hay kiểm tra bằng chứng đã tiêm vaccine.
Tại nhiều địa điểm.
Theo đó, người đến nhà hàng, quán bar, phòng tập thể dục hay các cơ sở thờ tự có quyền không đeo khẩu trang.
Kể từ ngày 1 tháng 3 tới. Một số nơi vẫn duy trì yêu cầu này như bệnh viện, trường học, viện dưỡng lão.
và các cơ sở chăm sóc người già, theo hãng tin Reuters.
Giải thích về quy định mới, vị thị trưởng thuộc Đảng Dân Chủ cho biết sự sụt giảm đáng kể.
Các trường hợp COVID-19 và số ca nhập viện trong những tuần gần đây đã thúc đẩy quyết định nới lỏng.
Một số biện pháp khẩn cấp được áp dụng từ tháng 12 năm ngoái.
Bà Boser nhắc tới đợt dịch bùng phát Omicron.
Chúng tôi đã nhanh nhẹn thích ứng mỗi khi có điều gì đó thay đổi, giống như mọi chuyện đã thay đổi.
Khi một biến thể mới dễ lây lan xuất hiện vào tháng 12 rồi.
Tại Maryland lân cận, Thống đốc Larry Hogan cùng ngày cũng quyết định dỡ bỏ lệnh yêu cầu đeo khẩu trang.
Trong các trụ sở công quyền từ ngày 22 tháng 2.
Vị thống đốc của Đảng Cộng Hòa cũng kêu gọi Hội đồng Giáo dục của bang.
Hủy bỏ các quy định liên quan khẩu trang ở trường học.
Dỡ bỏ hoặc nới lỏng các quy định bắt buộc đeo khẩu trang đang là xu hướng tại các bang đông dân của Mỹ.
Quyết định này đã từng tạo ra cuộc tranh luận nảy lửa, chia rẽ xã hội Mỹ.
Khi nhiều người cho rằng nó xâm phạm quyền tự do.